Khoảng giờ 30 phút sáng ngày 24 tháng 5, anh Nguyễn Vũ Khang, 35 tuổi, quê ở Phú Thọ, đang ngủ ở trong phòng trọ tại tầng 2, ngách 43 trên 98 trên 31, phố Trung Kính, phường Trung Hòa, quận Cầu Giấy, thì nghe tiếng hô cháy.
Xô cửa ra hành lang, thấy lửa bốc lên từ khoảng sân tầng 1, kèm theo tiếng nổ lụp bụp. Anh trở vào phòng, đóng kín cửa.
Ngôi nhà trọ của anh Khang thuê cao 3 tầng, mặt sàn chừng 100 m hai, chia làm 10 phòng.
Nhà chỉ có lối thoát hiểm là cầu thang bộ, hành lang hở phía trước, ba phía còn lại là tường nhà hàng xóm cao 4 năm tầng.
Phía trên lập mái tôn chống nóng và chống thấm áp sát vào trần bê tông.
Nhà gia chủ cao 2 tầng, một tum nằm đối diện với nhà trọ.
Khoảng sân lập mái tôn giữa hai nhà rộng 55 m hai là nơi để xe của người thuê trọ, cũng là cửa hàng sửa xe Kim Hùng.
Con trai gia chủ. Thường ngày, cửa hàng kê treo đầy thiết bị xe điện, đêm về chật kín vì có khoảng 20 xe máy, xe điện của khách trọ.
Tổng số người trong hai ngôi nhà là 24. Trong đó, nhà chủ 7 người, gồm mẹ chủ nhà, vợ chồng chủ nhà và 4 người trong gia đình con trai.
17 người thuê trọ.
Ít phút sau khi lửa bùng lên, phòng trọ rộng hơn 10 m hai của anh Khang nằm cuối hành lang tầng 2 bị khói xâm lấn.
Xác định không thể thoát nạn bằng lối duy nhất là cầu thang bộ.
Anh đã kéo vợ chạy vào toilet, đóng chặt cửa.
Bình tĩnh, giờ chạy ra ngoài là không sống được.
Anh trấn an vợ đang hoảng loạn.
Hai vợ chồng đã liên tục dập đâm nước vào khăn, bịt lấy mũi để tránh bị ngạt khói.
Kỹ năng này anh học được khi xem các chương trình dạy cách thoát hiểm, phòng ngạt khí sau khi mối lo hàng loạt vụ cháy trung cư mini, nhà ống xảy ra tại Hà Nội.
Trong khi đó, ở khoảng sân giữa hai ngôi nhà, khói lửa bốc lên ngùn ngụt, sộc vào hai ngôi nhà lúc mọi người đang ngủ.
Một số người nghe tiếng động đã bật dậy nhào ra ngoài, nhưng ban công dây đặc khói đen kịt, mùi khét lẹt nên đành đóng chặt cửa hét lên và cầu cứu.
Tại ngôi nhà hai tầng, một tum, chủ nhà dùng búa đập tường, cửa nhôm kính ở tầng 2 nhìn ra ngõ.
Hai thanh niên hàng xóm từ phía ngoài cũng hỗ trợ đục tường, đặt dây thang để người trong nhà leo xuống.
Ông chủ, con dâu và hai cháu nhỏ được cứu theo cách này.
Phía ngoài cánh cổng khóa kín cửa của hai ngôi nhà.
Khoảng 20 người dùng bình chữa cháy mini phun xịt.
Một số đứng từ tầng tum nhà mình đổ nước xuống từ trên cao dập lửa.
Tuy nhiên, nỗ lực cứu hỏa tại chỗ bất thành, cột lửa vẫn bốc cao, tỏa ra hơi nóng hầm hập, khói bao trùm cả khu vực dân cư.
Bà Thúy sống ở ngôi nhà cạnh bên kể lại.
Cảnh tượng tôi chưa bao giờ thấy, lửa qua các khe mái tôn bốc lên rừng rực, hạt lửa quần quận bay, khói mù mịt không thể nhìn thấy gì.
Tiếng nổ bồm bốp vang lên cùng với tiếng hò hét cứu từ bên trong nhà đang bị cháy và các nhà xung quanh.
Giờ 52 phút, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn khu vực số 2, phòng pc 7 tiếp cận hiện trường.
Nhà cháy nằm trong ngõ chỉ 2 mét, cách khu phố Trung Kính khoảng 200 mét với ba chỗ ngoặt.
Cảnh sát với sự hướng dẫn của người dân vác theo dụng cụ phá rỡ, bình dưỡng khí, đường ống nước chạy bộ vào.
Khi lính cứu hỏa đến, lửa đã thiêu dụi hàng chục xe.
Máy, xe điện để ở ngoài sân, kéo sập khung thép, mái tôn che sân.
Lửa bùng mạnh theo cả trục dọc từ tầng 1 lên tầng 3 và theo trục ngang của các gian phòng tầng 1.
Khói đen, khí độc bao trùm hai ngôi nhà.
Cảnh sát chia làm hai mũi.
Một mũi phá khóa cổng chính, tiếp cận khu vực cháy qua sân chính, lối vào hai ngôi nhà để dẫn nước dập lửa và cứu người bị nạn.
Người đã được cứu theo hướng này.
Một mũi trèo lên lỗ hỏng từ tầng 2 được người dân đập trước đó để cứu người.
50 cảnh sát phòng cháy chữa cháy của thành phố, quận Cầu Giấy, cảnh sát 113 và công an phường Trung Hòa đã được huy động chữa cháy, giữ gìn an ninh trật tự.
Ở ngoài mặt đường phố Trung Kính, khoảng 10 xe cứu hỏa, 9 xe cấp cứu túc trực, xếp hàng dài cả trăm mét.
Từ phòng trọ của mình, anh Khang nghe tiếng lực lượng cứu hộ đến gần.
Thấy khói đã bớt dần, liền dắt vợ chạy ra ngoài ban công.
Họ đã được cảnh sát đưa ra ngoài, chuyển lên xe cấp cứu tới bệnh viện giao thông vận tải trên phố Chùa Láng, cách hiện trường 2,5 km, với triệu chứng hô hấp nhẹ.
Đến 1 giờ 26 phút, sau gần 60 phút, hỏa hoạn đã được dập tắt.
Lính cứu hỏa tiếp tục phun nước vào bên trong làm mát cấu kiện để một tốp cảnh sát cùng với đội hỗ trợ cứu hộ dọi đèn và cứu nạn nhân.
Họ phải lục tung đồ đạc từng phòng trong hai ngôi nhà cháy rụi, lần vào toilet để tìm kiếm.
Khoảng năm người ở nhà trọ và năm.
Người của gia đình chủ nhà đã được cứu.
Xe cấp cứu đưa nạn nhân sống sót tới bệnh viện giao thông vận tải.
Nạn nhân tử vong được chuyển đến nhà tăng lễ bệnh viện 198 ở ngõ phố Trần Bình và nhà tăng lễ quận Cầu Giấy ở phố Trần Vĩ.
Đến 3 giờ 30 phút, việc cứu hộ, vận chuyển thi thể đã kết thúc.
Chính quyền quận Cầu Giấy thông báo có 14 người tử vong, trong đó có hai thành viên là gia đình chủ nhà, 12 khách trọ, 6 người bị thương sau vụ cháy.
Hiện trường bị phong tỏa để phục vụ điều tra.
Thoát chết sau vụ cháy, anh Khang nói khi thuê trọ được vài tháng trước đã quan sát rất kỹ ngôi nhà, yên tâm khi thấy loạt bình cứu hỏa mini được đặt ở hành lang.
Xong, khi hỏa hoạn ập đến, mọi thứ diễn biến quá nhanh, chúng tôi không thể làm gì ngoài cố thủ ở trong toilet, anh nói.
Một năm qua, Hà Nội xảy ra rất nhiều vụ hỏa hoạn gây ra thiệt hại lớn về người.
Trước đó vào hồi tháng 1, ngôi nhà 3 tầng là tiệm hoa Hàng Lược Hoàn Kiếm đã bốc cháy làm 4 người trong gia đình tử vong.
Cũng vào hồi tháng 10 năm 2023, ngôi nhà thu mua đồng nát ở Tứ Hiệp, Thanh Trì đã bị cháy khiến ba mẹ con thiệt mạng.
Nghiêm trọng nhất là vào tháng 9 năm 2023, trung cư mini ở phường Khương Hạ, Thanh Xuân đã khiến 56 người thiệt mạng, 37 người bị thương.
Sau vụ cháy nhà trọ khiến 14 người chết và 3 người bị thương tại Hà Nội, Bộ Công an cũng đã tiếp tục có những hướng dẫn về cảnh báo người dân để có thể thoát nạn an toàn, cũng như xác định được lối thoát nạn khi có cháy xảy ra.
Đối với nhà độc lập liền kề, để thoát nạn an toàn khi xảy ra vụ cháy, trước hết người dân phải xác định được lối ra an toàn ra khỏi căn nhà đang cháy.
Thông thường, các lối thoát ra ở nơi an toàn, ở các nhà độc lập hoặc liền kề, gồm lối ra cửa chính của căn nhà, lối ra cầu thang thoát nạn ngoài nhà từ các tầng.
Lối lên trên sân thượng hoặc lối lên mái tầng thượng để thoát sang công trình liền kề.
Ngoài ra, đối với căn hộ độc lập thì lối thoát nạn an toàn là qua các cửa sổ, ban công khi có những thiết bị hỗ trợ như thang, thang cây, dây tự cứu hạ chậm.
Khi phát hiện ra đám cháy, người phát hiện đám cháy đầu tiên cần phải nhanh chóng thông báo để mọi người trong nhà biết và nhanh chóng thoát ra khỏi theo lối cửa chính của căn nhà, nếu như lối này chưa bị lửa, khói bao trùm.
Trong quá trình di chuyển, cần phải bình tĩnh và thực hiện các biện pháp để tránh hít phải khói, khí độc cũng như bị lửa tạt gây bỏng và cháy quần áo.
Trong trường hợp lối thoát cửa chính tại tầng 1 đã bị lửa, khói bao trùm thì cũng cần phải bình tĩnh và cùng các thành viên trong gia đình suy tính tìm lối thoát khác như.
Di chuyển ra ngoài ban công và sử dụng các phương tiện như thang dây nếu có.
Hoặc trong trường hợp cấp thiết, có thể sử dụng dây thừng hoặc các dây tự nối bằng các vật dụng như rèm, ga giường, quần để thoát xuống dưới và ra nơi an toàn.
Tuy nhiên, trước khi dùng dây để tụt xuống, cần để đảm bảo rằng dây phải chắc chắn.
Bên cạnh đó, dây phải buộc vào các cấu kiện vững chắc, di chuyển ra ban công hoặc qua cửa sổ và tìm cách thoát ra khỏi căn nhà.
Công trình lân cận hoặc di chuyển lên tầng thượng, lên trên mái và thoát sang các công trình lân cận nếu có thể.
Trong quá trình di chuyển cần sử dụng khăn, áo thấm nước bịt mũi, miệng nhằm hạn chế hít phải khói, khí độc.
Đối với các căn nhà công trình có lồng sắt bao bọc phía ngoài nhà thì có thể thoát qua ô cửa ở trên lồng sắt đó để sang các công trình liền kề.
Trong trường hợp nếu trên các lồng sắt đó không có sẵn các cửa thoát hiểm thì hãy bình tĩnh và tìm kiếm các vật dụng như búa, rìu hoặc các vật dụng khác.
Nhằm bẻ gãy hoặc banh rộng các ô trên lồng sắt để mọi người có thể chui qua và sang công trình liền kề hoặc xuống nơi an toàn với sự hỗ trợ của những người xung quanh.
Tuyệt đối không chạy vào nhà vệ sinh để trốn tránh, bởi vì rất dễ bị ngạt khói và lửa thiêu khi đang bị cháy lan ra toàn bộ căn hộ.
Trong một số tình huống cấp thiết, để ngăn đám cháy từ các tầng dưới lên tầng trên.
Mọi người có thể xả nước từ nhà tắm để nước tràn ra sàn nhà và chảy xuống các tầng dưới. Khi đó có thể ngăn đám cháy lan lên các tầng trên.
Tuy nhiên, khi xả nước trong căn hộ, cần phải lưu ý phải cắt cầu ra tổng để tránh bị điện giật, do nước tràn vào làm chập các thiết bị điện.
Theo Bộ Công an, trong tất cả các trường hợp khi phát hiện cháy phải nhanh chóng gọi điện báo cho lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
theo số 114 để kịp thời cứu nạn và dập tắt đám cháy.
Đối với căn hộ và trung cư nhiều tầng, cao tầng, ở công trình dạng này, các lối thoát nạn an toàn là cầu thang bộ bên trong tòa nhà.
Lối vào buồng thang có cửa tự động đóng kín, hoặc các cầu thang bộ hở đặt phía ngoài của tòa nhà, thường là cầu thang sắt.
Khi xảy ra sự cố trong các công trình cao tầng, để thoát nạn an toàn, mọi người cần phải chú ý đến một số vấn đề sau đây.
Thứ nhất, trên hành lang của tòa nhà dẫn từ căn hộ đến các lối thoát nạn thường có các biển chỉ dẫn.
Người bị nạn di chuyển theo hướng mũi tên để chỉ dẫn tới buồng thang thoát nạn.
Tại lối thoát buồng thang, bên trong tòa nhà hoặc trong cầu thang hở, bên ngoài sẽ có đèn chỉ dẫn ký hiệu exit.
Khi vào buồng thang, mọi người sẽ di chuyển xuống dưới và ra nơi an toàn.
Thứ hai, để thoát nạn an toàn, mọi người chỉ được dùng thang bộ, tuyệt đối không được dùng thang máy để thoát nạn.
Bởi vì hệ thống điện cung cấp cho thang máy có thể bị mất và thang sẽ dừng lại đột ngột ở bất kỳ vị trí nào.
Người sẽ bị kẹt ở trong thang máy.
Và có nguy cơ bị ngọn lửa tác động, hít phải khói, khí độc dẫn tới tử vong trong thời gian ngắn.
Thứ ba, trên đường di chuyển thoát nạn cũng cần phải thông báo cho mọi người ở trên căn hộ liền kề.
Và nhấn nút báo cháy khẩn cấp để mọi người trong nhà biết có sự cố cháy, từ đó có thể kịp thời thoát nạn.
Trong quá trình thoát nạn, mọi người hãy hỗ trợ lẫn nhau, đặc biệt chú ý giúp đỡ người già, trẻ em và phụ nữ đang mang thai.
Tuyệt đối không được chen lấn, xô đẩy có thể dẫn tới chấn thương và nguy hiểm đến tính mạng của nhiều người.
Thứ tư, trường hợp nếu cửa chính ra vào căn hộ hành lang dẫn tới buồng thang bị thoát nạn để bị khói lửa bao trùm.
Mọi người không thể thoát ra khỏi phòng thì nhanh chóng đóng cửa và có các biện pháp ngăn khói, lửa lan vào căn hộ.
Sử dụng điện thoại nhanh chóng gọi cho lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ để kịp thời đến cứu nạn.
Di chuyển ra vị trí cửa sổ, ban công hô to và dùng áo, khăn hoặc vật sáng màu để vẫy gọi mọi người đến biết vị trí của mình đang bị nạn.
Cuối cùng, Bộ Công an khuyến cáo, trong tất cả các trường hợp, tuyệt đối không vội vàng nhảy từ trên cao xuống dưới để thoát nạn khi chưa đảm bảo các điều kiện an toàn.
Như đệm hơi hoặc một số phương tiện bảo hộ khác đã được lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ triển khai ở.